Tại Đà Nẵng, sáng nay Bộ Công Thương đã tổ chức tổng kết 10 năm thực hiện chiến lược sản xuất sạch hơn trong công nghiệp.
Và lễ phát động chương trình hành động quốc gia về sản xuất và tiêu dùng bền vững giai đoạn hai nghìn hai mươi.
Sau 10 năm thực hiện, chiến lược sản xuất sạch hơn đã đạt một số kết quả quan trọng như xây dựng được một trang thông tin điện tử.
Đào tạo và xây dựng được mạng lưới chuyên gia tư vấn, giảng viên về sản xuất sạch hơn trên toàn quốc.
Gần 50 tỉnh, thành phố ban hành chương trình, kế hoạch thực hiện chiến lược xây dựng và ban hành được hơn 20 hướng dẫn kỹ thuật.
Về áp dụng cho hơn 20 lĩnh vực sản xuất khác nhau.